Thưa quý vị, ít ai nghĩ ngay giữa thủ đô lại xuất hiện một con đường đau khổ khiến người dân ngao ngán sợ hãi.
Thậm chí là không dám di chuyển qua khi hàng trăm, hàng nghìn hố bom, ổ gà, ổ voi xuất hiện trên mặt đường.
Vâng, và con đường mà chúng tôi đang nói tới là tuyến quốc lộ 17, đoạn chạy qua phố Keo, huyện Gia Lâm của Hà Nội.
Đoạn đường này dù chỉ dài khoảng 650 mét nhưng trong hơn 10 năm qua đã phải chịu cảnh khốn đốn khi mà mặt đường xuống cấp nghiêm trọng.
Câu hỏi được đặt ra là tại sao với một quãng thời gian dài như thế, đoạn đường này vẫn còn là nỗi ác mộng của người dân và cánh lái xe qua đây?
Lời giải sẽ có trong câu chuyện giao thông ngay sau đây.
Quốc lộ 17, đoạn qua phố Keo, xã Kim Sơn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Không phải tài xế nào cũng dũng cảm cho xe di chuyển qua đoạn đường này.
Bởi phía trước là cái bẫy với những chiếc hố sâu chằng chịt kế tiếp nhau.
Nếu di chuyển may mắn thì an toàn, nếu không, nhẹ thì cũng bị hư hỏng xe và nặng thì đến tính mạng cũng khó có thể đảm bảo an toàn khi đã có những xe bị lật như thế này.
Thưa quý vị và các bạn, những năm gần đây tuyến đường này luôn trong tình cảnh nắng thì bụi, mưa thì lầy lội.
Và đặc biệt thời gian gần đây xuất hiện nhiều ổ voi do lượng xe tải.
Và xe container cày ải cả ngày lẫn đêm, ảnh hưởng trực tiếp đến cuộc sống của người dân nơi đây.
Không như thế còn tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông cao.
Đường không còn là đường, thế nhưng hàng ngày, hàng giờ dòng xe container vẫn nối đuôi nhau cày ải phá nát.
Và đây cũng chính là hung thủ gây ra tình cảnh hiện tại của tuyến đường.
Biết là nguy hiểm, nhưng không còn cách nào khác, các phương tiện đành phải chấp nhận lưu thông cùng với những hung thần mang tên container và mặt đường bị biến dạng.
Rất là ái ngại và sợ khi qua đường, thậm chí là có con đi cùng nữa thì là.
Rất rất chi là ngại đi qua khu đường này. Chí là có.
Cả tai nạn cũng xảy ra cũng đã có rất nhiều rồi.
Mà người dân ở đây cũng đã kiến nghị với địa phương và chính quyền cũng nhiều rồi.
Nhưng mà cũng chưa thấy chính quyền can thiệp nhiều cái đoạn đường này.
Lồi lõm, có chỗ sâu gần nửa mét.
Xe đi xe công suốt ngày đêm nó chạy rầm rầm này.
Tai nạn đây rất nhiều.
Người lớn trẻ con ngã, chết người cũng có.
Đối với người dân sống hai bên đường.
Thì họ đã quá quen thuộc và ngán ngẩm với tình cảnh của con đường trong nhiều năm qua.
Khi mà đường sửa đến đâu, dòng container lại phá nát đến đó.
Suốt ngày suốt đêm, mình về hưu được hơn chục năm rồi.
Không ngủ được.
Chẳng lẽ giờ này có nhà lại đi ở nhờ.
Và cái đường này nó đè không biết chết mấy người rồi.
Cái đau của hai cái đứa trẻ con học từ lớp 3, cấp 1 thế này.
Không đi chui vào gầm.
Buồn quá chừng.
Dân rất là khổ.
Mà đi lại này cả.
Những người qua lại đây, hàng bao nhiêu tỉnh nhiêu huyện đi lại đây cũng khổ như thế này.
Thì tôi chỉ muốn kiến nghị với các chú.
Có ý kiến với các cấp có thẩm quyền là khẩn trương làm con đường này cho nó hoàn thành.
Để dân người ta buôn bán được.
Mà người ta đi lại nó thuận tiện.
Với những hình ảnh như thế này.
Thì thật khó để bất cứ ai có thể dám khẳng định là sẽ không có chuyện gì xảy ra.
Bởi sự an toàn đến tính mạng luôn bị đe dọa mỗi khi lưu thông.
Cùng với dòng xe container như thế này.
Nói về tình trạng này.
Đại diện Ủy ban Nhân dân huyện Gia Lâm cho biết.
Tuyến đường chạy qua phố Keo xuống cấp là do nhiều nguyên nhân.
Nguyên nhân chủ yếu như xe container trốn trạm thu phí trên quốc lộ 5.
Và hiện tại.
Đường không có hệ thống.
Theo như cái quy định quyết định.
Của thành phố về phân cấp quản lý.
Thì là giao cho Sở Giao thông Vận tải của thành phố là đơn vị quản lý tuyến đường.
Sở Giao thông Vận tải thì cũng có cái hợp đồng mà giao cho công.
Công ty cổ phần công trình giao thông thành phố là đơn vị trực tiếp thực hiện công tác duy tu duy trì.
Đến ngày 14 tháng 5 vừa rồi.
Sở Giao thông Vận tải thì cũng đã có cái thông báo về việc điều chỉnh cũng như là phân luồng giao thông.
Để giảm tải cái giao thông tại.
Cái khu vực này.
Tuy nhiên thì đây cũng chỉ là một phần theo những cái đề nghị của Ủy ban nhân dân huyện.
Bởi vì theo như đề nghị của Ủy ban nhân dân huyện thì chúng tôi cũng đề nghị là.
Có phương án phân luồng giao thông vào giờ cao điểm.
Và cấm tuyệt đối.
Và xe rơ móc đi vào tuyến đường.
Trong tất cả các giờ trong ngày.
Khi mà vấn đề cốt lõi chưa được xử lý dứt điểm.
Thì việc sửa chữa rồi lại hỏng ngay tức thì.
Là điều tất yếu.
Nó vẫn được lặp đi lặp lại nhiều lần.
Để giải quyết vấn đề này.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội chỉ đang loay hoay xử lý phần ngọn mà quên đi mấu chốt của vấn đề.
Lại là ở phần gốc.
Hay đó là giải pháp duy nhất mà Sở Giao thông Vận tải Hà Nội có thể làm trong thời gian vừa qua?
Điều người dân mong chờ nhất.
Không phải là nhìn thấy con đường được chấp vá tạm bợ qua ngày.
Mà điều họ cần.
Chính là một con đường mới.
Và không còn cảnh tượng dòng xe container.
Nối đuôi nhau cày ải qua đây.
Thưa quý vị, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại cho toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, trong đó có lực lượng công an nhân dân tư tưởng và những lời dạy quý báu.
Trong suốt 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, những lời dạy và tư tưởng của người đã trở thành chuẩn mực đạo đức, phương châm xử thế và hành động.
Là động lực tinh thần, cội nguồn sức mạnh.
Làm nên chiến thắng của lực lượng công an nhân dân.
Trong suốt chặng đường cách mạng đầy chông gai, thử thách của đất nước và dân tộc.
Tuy nhiên trong tình hình mới.
Bên cạnh những thuận lợi, thời cơ còn không ít khó khăn, thách thức trong công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Làm sao để lực lượng công an nhân dân tiếp tục học tập và làm theo Bác một cách hiệu quả thiết thực?
Cũng sẽ là chủ đề chúng tôi đề cập trong Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với sự tham gia của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Xuân Mỹ, nguyên trưởng khoa lịch sử Đảng, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Vâng, xin cảm ơn Phó giáo sư Tiến sĩ Phạm Xuân Mỹ đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân trong một ngày đặc biệt như thế này.
Thưa ông, trong suốt cuộc đời hoạt động cách mạng của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thì người cũng có một sự quan tâm đặc biệt đến lực lượng công an nhân dân.
Và từ đó cũng hình thành nên tư tưởng Hồ Chí Minh về công an nhân dân.
Trong đó thì Chủ tịch Hồ Chí Minh đặc biệt quan tâm xây dựng lực lượng công an nhân dân vững mạnh về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn về tư tưởng này ạ?
Đúng như phóng viên đã nói, trong cả cuộc đời hoạt động của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thì người dành rất nhiều những cái tình cảm đối với lực lượng vũ trang nói chung và riêng đối với công an nhân dân.
Sáu điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân là những cái lời dạy rất quan trọng và trở thành một cuộc vận động lớn ngày nay chúng ta cần học tập.
Còn tư tưởng của Bác về xây dựng lực lượng công an nhân dân về chính trị, về tư tưởng và về tổ chức.
Nó thể hiện rất rõ ở mấy cái điểm.
Về mặt chính trị, như Chủ tịch Hồ Chí Minh nói là phải chung với Đảng.
Còn trong lời dạy công an nhân dân thì người nói là trung thành đối với chính phủ phải tuyệt đối trung thành.
Mà người cũng căn dặn rất rõ là Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Mỗi một cán bộ đảng viên phải thực sự thấm nhuần đạo đức cách mạng.
Thực sự cần kiệm, liêm chính, chí công vô tư, phải thực sự xứng đáng là người lãnh đạo.
Người đầy.
Thật trung thành của nhân dân.
Cho nên cái biểu hiện thứ nhất về mặt chính trị đó là cái lòng trung thành với Đảng và hiếu với dân.
Còn về mặt tư tưởng người nói rất nhiều.
Thì chính trị có vững, tư tưởng mới vững.
Tư tưởng có thông thì hành động mới đi đến kết quả.
Cho nên về mặt tư tưởng của Hồ Chí Minh nhấn mạnh là mỗi cán bộ chiến sĩ công an.
Phải trên nền tảng của chủ nghĩa Mác Lênin.
Nắm vững đường lối của Đảng, rồi chính sách pháp luật của nhà nước.
Rồi nắm vững kiến thức văn hóa, không ngừng bồi dưỡng kiến thức cho mình một cách toàn diện.
Rồi mặt tổ chức cũng nói là lực lượng công an phải tiến đến chính quy.
Rồi ngày càng hiện đại.
Cho nên là tổ chức phải hết sức chặt chẽ.
Những lời dạy của Người về mặt chính trị, tư tưởng về tổ chức rất có ý nghĩa đối với chúng ta.
Vâng, ông đánh giá như thế nào về việc vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh trong việc xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện nay?
Đặc biệt là trong công tác xây dựng giáo dục chính trị tư tưởng và bố trí sử dụng cán bộ.
Trong xây dựng lực lượng công an nhân dân thì có nhiều cái nội dung.
Nhưng mà trong hai cái nội dung chính như chúng ta vừa đề cập.
Một là về vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Thì đây là một vấn đề quan trọng.
Bởi vì chúng ta biết là cái tư tưởng nó có cái vai trò hết sức quan trọng.
Tư tưởng mà không thông thì không thể làm nổi bất.
Cứ một hành động gì.
Cho nên việc giáo dục chính trị tư tưởng trong Công an Nhân dân, thực hiện lời dạy của Bác Hồ.
Theo tôi nó tập trung vào mấy vấn đề sau đây.
Thứ nhất là phải giáo dục về chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Coi đó là nền tảng tư tưởng và kim chỉ nam hành động của mỗi tổ chức và mỗi người công an nhân dân.
Cái thứ hai là phải kiên trì cái con đường xã hội chủ nghĩa, kiên trì sự lãnh đạo của Đảng.
Đảng ta là một đảng cầm quyền.
Cho nên là.
Mỗi cán bộ công an phải thấm nhuần cái đạo đức cách mạng.
Phải coi là Đảng duy nhất lãnh đạo lực lượng công an trực tiếp, tuyệt đối và toàn diện.
Chúng ta dứt khoát không chấp nhận đa nguyên đa đảng.
Tôi cho rằng đấy là cái nội dung thứ hai trong giáo dục.
Ngoài ra thì mỗi cán bộ chiến sĩ công an thì cần phải hiểu biết về cái đường lối của Đảng.
Bởi vì chúng ta hoạt động trên nhiều lĩnh vực.
Cho nên chúng ta tiếp xúc với nhân dân.
Cho nên cần phải nắm thật vững đường lối của Đảng trên các lĩnh vực về kinh tế, chính trị, văn hóa xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Để chúng ta trên cơ sở đó chúng ta thực hiện cho tốt.
Theo tôi đó là những nội dung quan trọng về giáo dục chính trị tư tưởng.
Còn về tổ chức chúng ta vận dụng thì.
Hiện nay Đảng ta đã có cái nghị quyết số 18 về tổ chức sắp xếp lại bộ máy trong hệ thống chính trị.
Thì đây là một cái nghị quyết mà quan trọng đối với toàn bộ hệ thống chính trị của đất nước ta.
Thì trong đó lực lượng công an cũng phải thực hiện theo nghị quyết này.
Cho nên vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh để chúng ta thực hiện tốt cái nghị quyết này.
Theo cái tinh thần mà cái chỉ thị 04 của Bộ Công an đã nêu.
Tức là bộ phải tinh, rồi tỉnh phải mạnh, rồi huyện thì toàn diện, rồi xã là phải hướng về cơ sở.
Theo tôi đấy là những cái nội dung quan trọng về mặt tổ chức trong lực lượng công an.
Thưa Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Xuân Mỹ.
Chúng ta cũng có thể thấy rằng là.
Trong một thời gian dài vừa qua thì cũng vận dụng theo cuộc vận động làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thì tại công an các đơn vị địa phương chúng ta đã có rất nhiều những việc làm thiết thực và cụ thể.
Ông có thể đánh giá như thế nào, cảm nhận như thế nào về sức lan tỏa của những sự việc này ạ?
Nói chung về cái phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh, trong nhiều năm qua đã có rất nhiều tấm gương.
Nhưng trong thời gian gần đây thì những cái tấm gương trong công an nhân dân về vận dụng học tập tư tưởng và đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thì có rất nhiều những cái tấm gương mà nhân dân rất cảm mến.
Phải nói những chiến sĩ của chúng ta là những chiến sĩ đã đưa đường lối của Đảng vào cuộc sống, tuyên truyền, bảo vệ pháp luật.
Rồi đã có những cái tấm gương hy sinh quên mình trong cái thời bình.
Và nhất là cái dịp Covid 19 vừa rồi, những chiến sĩ công an chúng ta lăn lộn hoạt động vì nhân dân, chăm lo đến đời sống nhân dân.
Và đặc biệt là những cái tấm gương trong việc đấu tranh phản bác.
Lại kẻ thù, bởi vì lợi dụng những công nghệ cao tấn công vào đội ngũ chúng ta.
Cho nên những chiến sĩ an ninh Tổ quốc đã phát huy cái vai trò của mình trong đấu tranh chống lại kẻ thù.
Tuy nhiên, bên cạnh những tấm gương tốt đó thì tôi cũng cho rằng chúng ta vẫn còn những cái điều chúng ta còn phải trăn trở, còn phải tiếp tục để đẩy mạnh.
Về các cấp lãnh đạo thì phải tiếp tục quán triệt sâu sắc hơn nữa cái cuộc vận động này.
Và gắn với cái nghị quyết Trung ương 4.
Về tăng cường đổi mới và chỉnh đốn Đảng.
Về mặt mỗi cán bộ chiến sĩ công an thì phải cố gắng khắc phục, tự soi lại mình những cái khuyết điểm, thực hiện 6 cái điều của Bác Hồ.
Xem còn điều gì mình còn phải hạn chế, còn phải tiếp tục phấn đấu.
Theo tôi đó là hai cái nội dung quan trọng mà trong vận dụng học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Vâng ạ, từ những kết quả đạt được thì xin Phó giáo sư tiến sĩ có thể chia sẻ nhiều hơn nữa về những cái nội dung mà lực lượng công an nhân dân.
thực hiện trong thời gian tới để có thể phục vụ nhân dân tốt hơn ạ?
Dung trong thời gian tới thì theo tôi nghĩ là trong các cái chỉ thị, nhất là chỉ thị 05.
Chỉ thị 05 của Bộ Chính trị về tiếp tục đẩy mạnh cuộc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức và phong cách Hồ Chí Minh.
Đã chỉ ra những nhiệm vụ, những giải pháp của các cấp các ngành, của cán bộ nói chung đã có thì công an chúng ta có thể vận dụng.
Và cái thứ hai là cái nghị quyết Trung ương.
Nghị quyết Trung ương 4 của khóa 12 về tăng cường xây dựng và chỉnh đốn.
Đảng, rồi ngăn chặn và đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, tình trạng tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Trong đó cái phần thứ tư là những cái nhiệm vụ và giải pháp của nghị quyết Trung ương 4 cũng đã rất cụ thể.
Hơn nữa thì cách đây gần 3 năm thì Bộ Công an đã có cái cuộc vận động, có cái chỉ thị 04 về đổi mới.
Và nâng cao chất lượng công an nhân dân học tập và làm theo tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân trong tình hình mới.
Tôi cho rằng ba cái chỉ thị quan trọng đó là những cái định hướng rất quan trọng cho mỗi đơn vị và trong mỗi công an chúng ta thực hiện.
Thực hiện tốt cái đó thì chúng ta sẽ làm tốt được những cái chủ trương của Đảng và của Bộ Công an.
Còn tùy tình hình.
Công an chúng ta có nhiều lực lượng, nhiều lĩnh vực.
Cho nên là trên cơ sở những cái chỉ thị đó thì mỗi đơn vị, rồi mỗi ngành nghề, mỗi lực lượng trong công an chúng ta phải cụ thể hóa.
Cụ thể hóa nó ra thành những cái tiêu chí cụ thể để học tập 6 điều Bác Hồ dạy như thế nào.
Rồi từ đó trong nhà trường phải tăng cường việc giảng dạy, rồi viết giáo trình, rồi đơn vị có thể là phải công khai những cái đó.
Rồi vấn đề thứ ba là có khi phải mỗi một người phải tự soi mình.

rồi tự soi mình nhân dịp kỉ niệm bác của chín tháng năm
Xem là mình đã học được đến đâu, cái gì chưa học được.
Thì mình sẽ tiếp tục.
Cảm ơn những chia sẻ rất là sâu sắc của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Xuân Mỹ và một lần nữa cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay.